Tại Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang, Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Hà Giang đã tổ chức đại lễ cầu siêu anh linh các anh hùng liệt sĩ.
Đại lễ cầu siêu là một hoạt động có ý nghĩa nhân văn sâu sắc, thể hiện truyền thống đạo lý, uống nước nhớ nguồn.
Nhằm tri ân các anh hùng liệt sĩ đã ngã xuống vì độc lập tự do của dân tộc, vì sự toàn vẹn của lãnh thổ đất nước, báo ân của đạo Phật.
Đại lễ cầu siêu cũng là hoạt động ý nghĩa hướng tới kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7.
Năm cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc, tri ân các anh hùng liệt sĩ và cũng là dịp để giáo dục truyền thống yêu nước của dân tộc Việt Nam.
Tại lễ cầu siêu, các đại biểu đã thực hiện nghi thức dâng hương, dâng hoa anh linh các anh hùng liệt sĩ.
Tưởng niệm và nguyện cầu cho anh linh những người lính đã ngã xuống và nghi thức phóng sinh cầu cho quốc thái dân an, hòa bình thịnh vượng.
Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã tặng quà tri ân, động viên các gia đình chính sách có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh Hà Giang.